Tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh đã bắt quả tang một số đối tượng có hành vi đốn hạ cây gỗ khối lượng lớn, nhóm gỗ từ nhóm 2 đến nhóm 8 tại khu vực rừng đầu nguồn giáp ranh giữa hai bản Trà Lúm và Na Cáng, xã Yên Tĩnh, huyện Tương Dương, gồm Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1984, trú tại bản Na Cáng, xã Yên Tĩnh.
Ốc Văn Tý sinh năm 1985, trú tại bảng Huồi Xón, xã Yên Na và Lô Văn Bách sinh năm 1990, trú tại bản Trà Lúm, xã Yên Tĩnh. Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.